Trong hai ngày mùng 4 và mùng 5 tháng 6, tại tỉnh Thanh Hóa đã diễn ra nhiều hoạt động hưởng ứng Ngày Môi trường Thế giới.
Ngày Đại dương Thế giới, Tuần lễ biển hải đảo và ra quân hưởng ứng tháng hành động vì môi trường năm hai nghìn.
Tại huyện miền núi Cẩm Thủy với chủ đề Vì một hành tinh xanh và đa dạng sinh học.
Tổ chức huyện đoàn đã phối hợp với cơ sở tuyên truyền pháp luật trong hoạt động bảo vệ môi trường.
Vận động toàn thể nhân dân vệ sinh môi trường đường làng ngõ xóm, trồng mới và cắt tỉa cây xanh, nạo vét kênh mương, khơi thông cống rãnh, lồng ghép tổ chức các diễn đàn để thảo luận và tuyên truyền vệ sinh an toàn.
Thực phẩm, bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu.